Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một vụ vận chuyển gỗ lậu lớn khi đang trên đường vận chuyển.
Từ huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua huyện Crong Búc, lực lượng chức năng phát hiện chiếc xe tải.
Mang biển kiểm soát 51D 49497 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Lái xe Đặng Hoàng Trưởng, 27 tuổi, trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An không xuất trình được giấy phép lái xe.
Tiến hành kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 31 hộp gỗ được xẻ vuông vắn.
Ngụy trang chung quanh là những cuộn thép xây dựng có chiều dài khoảng 2 mét.
Tại thời điểm này, lái xe trưởng cũng không xuất trình được hồ sơ chứng từ nào chứng minh được nguồn gốc số gỗ nêu trên.